Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong khoảng 2 ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ có mưa rào và rông cục bộ, tập trung về chiều muộn và tối.
Ban ngày, nắng nóng xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Từ tối và đêm ngày 1 tháng 6, mưa rào và rông rải rác sẽ xuất hiện trở lại.
Cục bộ xảy ra mưa vừa mưa to, nhiệt độ sẽ giảm nhẹ đôi chút.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới có thời tiết chủ đạo là nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Khu Tây Bắc có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ trên 38 độ.
Chiều tối nay và mai sẽ có mưa rông cục bộ.
Đến đêm mùng 1 tháng 6, mưa sẽ tăng cường hơn trên khu vực, khiến nhiệt độ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Thời tiết tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong khoảng 3 ngày tới vẫn là tình trạng nắng nóng trên diện rộng và mưa rông chỉ xuất hiện cục bộ vào ban đêm.
Ban ngày trời có nắng từ sáng đến chiều muộn với nhiệt độ trưa chiều phổ biến trong khoảng từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Cường độ nắng tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ đỡ gay gắt hơn.
Trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 34 đến 36 độ, sau đó tăng nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Về chiều và tối xuất hiện mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có thể xảy ra hiện tượng lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới tiếp tục chịu sự chi phối của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Do vậy mà toàn vùng mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa mưa.
Ngày nắng gián đoạn với nhiệt độ không quá 32 độ, chiều tối có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to và dông mạnh.
Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rông, cục bộ có mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày kế tiếp.